Bộ Tài chính cho biết là 2 tháng đầu năm 2020, giải ngân vốn đầu tư công đã tăng gần gấp 2 lần so với cùng kỳ năm 2019, cả về tiến độ và mức thực hiện.
Theo đó, ước giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm 2020 của các bộ, ngành địa phương đến hết tháng 2 là hơn 34.700 tỷ đồng, đạt 7,38% kế hoạch Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ giao.
Trong đó các bộ ngành trung ương giải ngân đạt 5,46% kế hoạch, các địa phương giải ngân đạt 7,96% kế hoạch.
Theo Phó Vụ trưởng Vụ Đầu tư, Bộ Tài chính, mặc dù tiến độ giải ngân vốn 2 tháng đầu năm có tiến bộ lớn so với cùng kỳ năm trước, nhưng vẫn còn thấp so với kế hoạch đề ra do trong thời gian này hầu hết các bộ ngành địa phương đang tập trung giải ngân kế hoạch vốn năm 2019 còn lại và triển khai phân bổ kế hoạch, nhập dự toán chi cho các dự án được bố trí kế hoạch.